Sáng nay, lực lượng cứu nạn đã tìm kiếm được thi thể của ba nạn nhân trong một gia đình tại xã Vĩnh Lương bị nước lũ cuốn trôi vào đêm qua, gồm ông Nguyễn Ngọc Duy, 35 tuổi, hai con nhỏ là Nguyễn Thanh Trúc, 11 tuổi và Nguyễn Thanh Nhã, 8 tuổi.
Dạng sáng nay, bà Nguyễn Thị Lâm, 41 tuổi, ở thôn Tây, xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang, tử vong do bị điện giật.
Anh Trần Văn Quốc, 24 tuổi, ở thôn Phú Cang 1, xã Vạn Phú, huyện Vạn Ninh, bị nước lũ cuốn trôi đến nay vẫn chưa tìm thấy.
Mưa lớn kéo dài kết hợp với hồ Phú Ninh điều tiết xả lũ khiến một số nơi ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam ngập cục bộ, khiến cho nhiều tuyến đường nhà dân bị ngập.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, từ đêm qua cho đến sáng nay, nước lũ các sông dâng cao gây chia cắt ngập lụt nhiều vùng trũng thấp tại các huyện Bình Sơn, Nghĩa Hành.
Tại các huyện miền núi Sơn Tây, Ba Tơ, Trà Bồng, Minh Long, Sơn Hà tiếp tục xảy ra hàng trăm điểm sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc giao thông, đe dọa tới các khu dân cư.
Trong các ngày ngày 28 tháng 11 và ngày 1 tháng 12 ở khu vực miền Trung Tây Nguyên nói chung và tỉnh Lâm Đồng nói riêng có mưa lớn kéo dài.
Để đảm bảo cho công trình và vùng hạ du đơn dương, nhà máy thủy điện Đa Nhim đã tiến hành xả lũ với lưu lượng 200 m khối trên giây.
Vào lúc 15 h ngày 30 tháng 11, lưu lượng xả lên 350 m ba trên giây, thì đến lúc 17 h cùng ngày tiếp tục tăng lưu lượng xả lên 500 m ba trên giây.
Đến sáng ngày 1 tháng 12, lưu lượng xả giảm còn 400 m ba trên giây.
Do đập thủy điện Đa Nhim xả lũ kết hợp với nguồn nước mưa tại chỗ cho nên nhiều diện tích rau màu dọc bờ sông Đa Nhim đã bị ngập.
Theo thống kê nhanh, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng đã có 355 hectare rau màu bị ngập úng.
Trong đó bị thiệt hại nặng nhất là.
Lạc Xuân, thị trấn Thạnh Mỹ và xã Ca Đô.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lâm Đồng đã phân công các thành viên đến huyện Đơn Dương, Lạc Dương và các huyện bị lũ.
Trực tiếp chỉ đạo xử lý các tình huống, đồng thời nắm bắt tình hình để tiếp tục chỉ đạo sau khi lũ rút nhằm đảm bảo ổn định sản xuất và đời sống cho nhân dân.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày qua đã làm cho tuyến quốc lộ 27C đoạn qua đèo Khánh Lê Lâm Đồng bị sạt lở nghiêm trọng.
Gây ách tắc giao thông và lực lượng chức năng đã khẩn trương khắc phục sự cố.
Tuy nhiên do mưa lớn còn kéo dài, nguy cơ sạt lở, mất an toàn giao thông vẫn còn tiếp diễn trên đèo Khánh Lê Lâm Đồng.
Vụ sạt lở xảy ra tại km 60 + 590 quốc lộ 27C thuộc xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh.
Ước tính sơ bộ có hơn 1.000 mét khối đất đá bị sạt lở, tràn xuống mặt đường.
Sự cố khiến cho giao thông trên tuyến đèo Khánh Lê, Lâm Đồng bị chia cắt.
Lực lượng bảo trì đường bộ đã tiến hành khắc phục một phần sự cố.
Thông một làn đường nhằm hạn chế ách tắc.
Khi tiếp nhận thông tin của tuần đường để có thông tin sạt.
Thì hạt quản lý đường bộ để bố trí lực lượng xe cơ giới lên tiến hành vận chuyển đất.
Sáng nay thì tiếp tục thời tiết cũng diễn biến xấu.
Anh em cũng cố gắng hoàn thành phần mái ta luy dương.
Phần còn lại sẽ cho hút đất đá.
Khơi thông rãnh để thoát nước cho tuyến an toàn.
Do mưa lớn vẫn tiếp tục kéo dài trong những ngày qua.
Nước từ thượng nguồn chảy tràn xuống mặt đường ngày càng nhiều.
Đồng thời sương mù dày đặc che khuất tầm nhìn đã gây ra khó khăn.
Cho các phương tiện lưu thông qua khu vực này.
Nguy cơ tai nạn giao thông rất cao.
Đáng chú ý, một số điểm sạt lở mới cũng đã xuất hiện.
Với thời tiết thế này dự báo thì thời gian tới thì mưa dài.
Thì hạt cũng bố trí lực lượng anh.
Tuần đường đi kiểm tra liên tục và có lập hai chốt trên tuyến.
Cùng với thiết bị cũng có bố trí xe đào, xe ben.
Trực sẵn trên tuyến.
Khi có sẹt thì chủ động để triển khai ngay.
Để đảm bảo lưu thông tuyến.
Thống kê từ ngành chức năng, trên tuyến quốc lộ 27C.
Còn tồn tại 15 điểm thường xuyên xảy ra sạt lở.
Trong đó có 5 vị trí đặc biệt nghiêm trọng.
Có thể xảy ra sạt lở đất đá với khối lượng lớn.
Do đó, công tác bảo trì đường bộ.
Gia cố các điểm sung yếu đang được ngành chức năng.
Chú trọng thực hiện trong mùa mưa bão.
Đảm bảo an toàn giao thông cho các phương tiện.
Tiếp tục với thông tin khác.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay thì mỗi bình ga loại 12 kg.
Đến tay người tiêu dùng sẽ tăng là 6.500 đồng.
Lên mức là 350.000 đồng một bình.
Hiện người dùng phải chi thêm 542 đồng cho mỗi cân ga.
Tức là 6.500 đồng một bình 12 kg.
So với tháng trước đã bao gồm thuế giá trị.
Gia tăng VAT khi mua tại các điểm bán lẻ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Đây là quý thứ hai liên tiếp giá ga đi lên.
nếu tính từ tháng bảy cho đến tháng mười hai
Mười hai, mỗi bình ga 12 kg đã tăng tổng cộng 39 đồng.
Nguyên nhân giá ga tháng 12 tăng là nhà cung cấp thế giới.
Công bố giá ga bình quân phát sinh thêm 20 đô la Mỹ so với tháng trước.
Hiện giá ga trong nước phụ thuộc vào diễn biến thế giới.
Do nguồn cung nội địa chỉ chủ động được khoảng 60% mức tiêu thụ.
Như thường lệ thì năm nào cũng vậy, vào thời điểm này.
Các doanh nghiệp trên địa bàn cả nước lại tất bật hàng hóa.
Để chuẩn bị cho mùa Tết.
Cuối năm 2020 và dịp Tết Nguyên đán 2021 tại Hà Nội.
Hoạt động kinh doanh thương mại cũng sẽ sôi động.
Và nhu cầu mua sắm sẽ tăng từ 3 cho đến 20% theo từng nhóm hàng.
Và được biết là hiện nay các doanh nghiệp tại Hà Nội.
Đã chuẩn bị gần 40.000 tỷ đồng hàng hóa để phục vụ Tết.
Các loại nông sản, nguyên liệu chế biến đồ uống.
Đây là những loại sản phẩm được tiêu thụ mạnh vào dịp Tết Nguyên đán.
Chính vì vậy mà đơn vị này đã chuẩn bị ngay từ bây giờ.
Để phục vụ cho thị trường trong mùa Tết sắp đến.
Hiện tại bây giờ ở hợp tác xã đang sản xuất mặt hàng Tết.
Tại vì lượng hàng Tết bây giờ người ta đặt hàng để quà biếu.
Cho những cái đơn vị mà anh em công nhân.
Thì bây giờ lượng hàng của mình hiện năm nay chuẩn bị là 1 tấn.
Để cung cấp cho thị trường của Việt Nam mình.
Cái số lượng thì hiện tại.
Mật ong thì hợp tác xã đang chuẩn bị nằm tầm cỡ khoảng được cỡ khoảng 1 tấn.
Tấn mật ong đang chuẩn bị vào Tết.
Thứ hai nữa là chè xanh thì cũng khoảng tầm khoảng hơn 1 tấn đang.
Và vẫn đang thu hoạch tiếp, đó là đang dự trữ đấy.
Và vẫn đang có thể đang sao và dự trữ tiếp.
Và thứ ba nữa là cái cà gai leo thì khoảng nằm tầm cỡ 0 cân.
Nhưng mà nằm khoảng tầm khoảng 4.000 hộp.
Hộp, trà xanh cũng thế, khoảng 4.000 hộp.
Thì dự kiến trong Tết.
Năm nay thì đang tiêu thụ khoảng 10.000 hộp mỗi một loại.
Theo đánh giá, năm nay do tác động của dịch bệnh COVID-19.
Và thiên tai đến nền kinh tế nói chung.
Và thu nhập của người dân nói riêng.
Nhu cầu hàng hóa Tết sẽ tăng so với các tháng thường.
Nhưng mức tăng không quá lớn như mọi năm.
Nguồn cung hàng hóa cũng khá phong phú do 10 tháng qua.
Tình hình sản xuất, chăn nuôi trên địa bàn Hà Nội khá thuận lợi.
Nguồn cung thực phẩm thiết yếu dồi dào.
Các doanh nghiệp đã có những cái bước chuẩn bị rất là tốt.
Chuẩn bị cho cái vụ Tết âm lịch năm nay.
Và tôi nghĩ là các cái doanh nghiệp thì thường là có một cái mùa kinh doanh rất là bận rộn.
Nhưng mà tôi nghĩ là với cái sự chỉ đạo sát sao của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng như Bộ Công Thương và các cái ngành liên quan.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng là các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Đủ đáp ứng được cái cung cấp cho thị trường.
Những cái sản phẩm đặc biệt là.
Những cái sản phẩm mà chúng ta có cái nhu cầu tiêu thụ lớn trong cái dịp Tết Nguyên đán tới đây.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn Hà Nội khoảng 39.400 tỷ đồng.
Tăng khoảng 5% so với kế hoạch Tết năm 2019.
Do vậy, các doanh nghiệp trên địa bàn cần tiếp tục thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh.
Vừa phải biết kích cầu tiêu dùng, kết nối giao thương hàng hóa vùng miền.